Trong khi đó, tại Quảng Ngãi, nhiều bệnh viện tại địa phương này hiện đã và đang tiếp nhận điều trị hơn 1.000 trường hợp bị sốt xuất huyết.
Hơn bao giờ hết thì cơ quan chức năng cảnh báo rằng nguy cơ lan rộng và nỗi lo dịch kép là sốt xuất huyết và COVID-19.
Vì đây đều là những bệnh truyền nhiễm nguy hiểm do virus gây ra.
Tại khoa nhiệt đới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi, số ca bệnh sốt xuất huyết nhập viện tăng cao.
Nhiều bệnh nhân phải nằm giường xếp vì các giường kê sẵn không còn chỗ trống.
Trong tổng số gần 40 ca bệnh đang điều trị tại khoa nhiệt đới.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh có trên 15% biến chứng nặng, nhiều nhất là giảm tiểu cầu.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện ghi nhận gần 1.000 ca sốt xuất huyết.
Đây chỉ là con số thống kê.
Tại các cơ sở y tế, còn rất nhiều bệnh nhân sốt xuất huyết tự điều trị tại nhà.
Việc tự điều trị không theo chỉ định của bác sĩ rất nguy hiểm.
Đã có trường hợp khi bệnh chuyển nặng, người nhà mới chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Có một số trường hợp bệnh nhân thì thường là họ sẽ điều trị ở ngoài và không có cái phác đồ rõ ràng, thì thường là truyền dịch hoặc là tiêm thuốc hoặc gì đấy.

Dịch màng phổi. Biến chứng nặng hơn thì có thể là sốc, sốt xuất huyết nặng, có những trường hợp bệnh nhân tụt huyết áp, rồi thì bệnh nhân phải chuyển lên khoa hồi sức. Những cái biến chứng thông thường thì có thể mình hồi sức được, số ít bệnh nhân á, xuất huyết nặng và không có nhóm máu kịp thời.
Trước tình hình này thì Sở Y tế đã chỉ đạo các hệ thống y tế trong ngành.
Thực hiện tốt công tác truyền thông cho người dân.
Thực hiện biết được những biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời là thực hiện các biện pháp như là diệt bọ gậy lăng quăng.
Hộ cá nhân cũng như tại cộng đồng.
Đồng thời thực hiện cái việc chỉ đạo hệ thống y tế dự phòng.
Giám sát chặt chẽ các yếu tố nguy cơ.
Và đánh giá để giám sát chặt chẽ, phát hiện sớm cái ổ dịch để mà từ đó xử lý ổ dịch tốt nhất.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Ngành y tế Quảng Ngãi tập trung triển khai các biện pháp vệ sinh môi trường.
Diệt bọ gậy, loang quang và.
Muỗi truyền bệnh.
Đồng thời khuyến cáo người dân khi có những triệu chứng sốt.
Nhức mỏi hoặc xuất huyết và có những triệu chứng khác liên quan đến bệnh sốt xuất huyết.
Thì liên hệ với cơ quan y tế gần nhất để được khám, tư vấn và điều trị kịp thời.
Tránh tình trạng để quá chậm sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
đồng thời khuyên cáo người dân khi có những triệu chứng sốt huyết
thì liên hệ với cơ quan y tế gần nhất để được khám tính mạng và điều trị kịp thời